Không còn đủ thời gian để công nghiệp ô tô Việt Nam cạnh tranh với các đối thủ nước ngoài.
Song cũng có ý kiến cho rằng dù rất khó nhưng nếu cố gắng và quyết liệt, công nghiệp ô tô Việt Nam vẫn còn cơ hội.
Đây là nội dung bàn thảo tại hội thảo quốc tế về phát triển công nghiệp hỗ trợ, kết nối cung cầu.
Phục vụ cho sản xuất và lắp ráp xe ô tô thương mại và chuyên dụng tại Việt Nam do Cục Công nghiệp Bộ Công Thương tổ chức.
Nhìn lại giai đoạn vừa qua, công nghiệp ô tô Việt Nam chưa đạt được mục tiêu cả về tham gia chuỗi cung ứng thị trường trên thế giới.
Cũng như việc tăng tỷ lệ nội địa hóa các sản phẩm trong nước do dung lượng thị trường vốn nhỏ.
Thiếu trình độ nhân lực, thiếu liên kết và yếu trong khâu chuyển giao công nghệ. Cái thách thức nhất đó là cái cách để tiếp cận, đó là nâng cao cái năng lực và cái nhận thức của cái đội ngũ cán bộ nhân viên, cũng như là cái việc là có những cái trang thiết bị phù.
Để có thể đáp ứng được những cái đòi hỏi về cái sản phẩm chất lượng cao với cái năng suất cao và cái giá thành chi phí là thấp.
Để đáp ứng được nhu cầu phát triển ngành thì chiến lược phát triển đến năm hai nghìn.
Công nghiệp ô tô Việt Nam phải hình thành các chuỗi sản xuất ô tô và tăng dần tỷ lệ nội địa hóa.
Hướng đến một số dòng sản phẩm chính là ô tô dưới 9 chỗ ngồi.
Cũng như các ô tô tải và ô tô phục vụ cho các nhu cầu vận chuyển trong sản xuất.
Và sinh hoạt.
Việt Nam phấn đấu đến năm 2020 sẽ đạt được quy mô sản xuất chế tạo trong nước.
Chiếm từ 30 đến 40% dòng xe dưới 9 chỗ ngồi.
Để đạt được mục tiêu đề ra, cần ưu tiên bằng các chính sách, cơ chế thuế phù hợp và ưu đãi.
Để hỗ trợ khuyến khích các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp lớn.
Với những dự án có quy mô, tạo ra hiệu quả và sức lan tỏa.